Ngày 25 tháng 8, đồn biên phòng Bát Sát thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai cho biết.
Đơn vị đã hoàn chỉnh hồ sơ và ra quyết định khởi tố vụ án liên quan đến đối tượng mua bán người qua biên giới.
Trước đó, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc có một số đối tượng đang có ý định vượt biên giới xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Tổ tuần tra đồn biên phòng Bát Sát đã tổ chức mật phục và phát hiện ba công dân.
Gồm hai nam một nữ là Thào Xeo Dín sinh năm 1990, Cư Xeo Say sinh năm 1992.
Cả hai trú tại thôn Lùng Cải, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng Dín khai nhận đã vờ yêu Hờ Thị S và bàn với Cư Xeo Say lừa Hờ Thị S từ Điện Biên xuống Lào Cai để đưa sang Trung Quốc bán.
Nếu chót lọt, Dín sẽ chia cho Say số tiền từ 4 triệu đến 5 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được đồn biên phòng Bát Sát phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ.